Và thưa quý vị, hình tượng Bác Hồ được khắc họa qua rất nhiều loại hình nghệ thuật.
Từ văn học, âm nhạc, mỹ thuật, kịch nói đến phim ảnh.
Tuy nhiên với nhạc kịch có lẽ chưa từng.
Nhân kỷ niệm 132 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh 19 tháng 5 năm 1890, 19 tháng 5 năm 2022.
Lần đầu tiên, Nhà hát Công an Nhân dân đã xây dựng hình tượng Bác Hồ bằng ngôn ngữ nhạc kịch.
Qua vở diễn Người cầm lái.
Ngay trong buổi đầu công diễn tại Nhà hát lớn Hà Nội, cũng nhân kỷ niệm 40 năm ngày thành lập nhà hát.
một nghìn chín trăm tám mươi hai hai nghìn hai mươi hai vở diễn đã chạm đến trái tim người xem bằng sự đầu tư nghệ thuật dụ công
Và nhiều sáng tạo trong cách thức giản dựng.
Điểm nhấn và cũng là thách thức của vở nhạc kịch chính là truyền tải hình tượng Bác Hồ.
Ở nhiều khoảng không gian, thời gian khác nhau.
Nghệ sĩ Lê Tuân của Nhà hát Công an Nhân dân được giao đảm nhiệm vai Nguyễn Tất Thành.
Văn Ba, Nguyễn Ái Quốc, Giả Thu là những giai đoạn rất quan trọng trong vở diễn. Qua cái vở diễn này, tôi cảm thấy mình lớn lên rất là nhiều và mình thực sự được làm nghề và được sống trong đam mê của mình. Trong quá trình tập luyện thì chúng tôi cũng gặp rất nhiều khó khăn vì đại dịch Covid-19. Trong lúc tập thì cũng bị gián đoạn rất là nhiều, nhưng với sự nỗ lực của
Viên và ekip nghệ thuật cũng đã cố gắng hoàn thành cái vở diễn. Với ba hồi, Quê hương, Tiếng vọng non sông, Chuyến tàu định mệnh, vở diễn Người cầm lái là cuốn phim.
Quay chậm tái hiện cuộc đời Bác kể từ những năm tháng ấu thơ cho tới khi có những bước chuyển.
Về nhận thức, nung nấu khát vọng giải phóng dân tộc và quyết bước chân lên chuyến tàu định mệnh.
Để tìm đường cứu nước, chèo lái con thuyền cách mạng của dân tộc Việt Nam đi đến thắng lợi. Dù là một chặng đường rất dài nhưng.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Của Bác và vì sao một lãnh tụ vĩ đại lại gần dân và mộc mạc giản dị như Hồ Chủ tịch là một cái tấm gương mà tự học hỏi suốt đời để mà hoàn thành được cái lý tưởng của mình, đấy là làm sao giành được độc lập cho Tổ quốc và tự do ấm no cho nhân dân. Trong vở diễn, nghệ thuật nhạc kịch kinh điển thế giới đã hòa quyện với chất liệu sân khấu truyền thống.
Để kể chuyện về cuộc đời và sự nghiệp cách mạng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Sân khấu được thiết kế linh hoạt với bối cảnh cứng và cảnh trí động, sử dụng hiệu ứng công nghệ ảo.
Chính những điều này đã giúp khán giả thưởng thức, chiêm ngưỡng trọn vẹn kỹ thuật của các nghệ sĩ.
Trong giàn nhạc thay vì chỉ nghe thấy âm thanh từ phía hậu đài như thông thường.
Cái khán giả là người Việt ấy, nói thì nói thế thôi, cái tiếp cận cái cách hát của nhạc kịch.
Có thể là nó chưa hợp lắm. Thế nhưng người ta nghe và người ta hiểu.
Đây là cái mới và cái tầm thưởng thức của khán giả ngày càng được nâng cao.
Là dự án nhạc kịch đầu tiên của Nhà hát Công an Nhân dân, tác phẩm Người cầm lái.
Được ekip lên ý tưởng và ấp ủ từ cuối năm 2021, tham khảo kỹ tư liệu để xây dựng kịch bản và triển khai sáng tạo.
Các nghệ sĩ cũng dày công tập luyện nhằm khai thác tối đa sức hấp dẫn của ngôn ngữ nhạc kịch.
Với mong muốn mang đến món ăn tinh thần đặc biệt mới lạ.
Hơn cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân cả nước.